Cửa thấy cháy lại chạy ngược vào trong nhà, chứa đựng đầy mâu thuẫn. Vì cái cửa ra vào nhà rất hẹp, nếu đám cháy bùng lên chắc chắn ông ta cũng không thể thoát ra ngoài và sẽ chung số phận với ba người kia.
Ngoài ra, con gái ông bà Lợi là người đầu tiên phát hiện đám cháy cung cấp.
Khi phát hiện đám cháy thì chỉ thấy một mình ông Điểm nằm ở ngoài ngõ, không nghe thấy một tiếng kêu cứu nào của bà Liễu và vợ chồng ông Lợi.
Điều này rất bất thường, vì lúc mới phát hiện cháy thì nạn nhân vẫn còn ý thức, chưa thể ngất hoặc tử vong ngay được.
Nên phản ứng sinh tồn là phải chạy ra khỏi đám cháy và kêu cứu.
Nhưng ở đây cả ba nạn nhân lại không có phản ứng nào, Trung tá Toàn nhớ lại.
Một điểm trái quy luật khác mà lực lượng điều tra đặc biệt quan tâm, đó là tại thời điểm cháy, cổng nhà ông Điểm đang khóa trái bên trong.
Nên khi chữa cháy, lính cứu hỏa đã phải phá cửa để vào.
Nếu việc ông bà Lợi đến nhà ông Điểm mua gà mà đúng sự thật, thì tại sao cổng lại khóa trái khi đang có khách trong nhà?
Chưa hết, tư thế nằm của các thi thể cũng bộc lộ rất nhiều điểm đáng ngờ.
Trung tá Nguyễn Văn Hiến.
Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự phân tích.
Khi khám nghiệm hiện trường, chúng tôi phát hiện ba tử thi đều nằm ngửa trên sàn, tập trung một chỗ như được sắp đặt vậy.
Đây là điều rất vô lý, bởi vì trong khi ở trong ranh giới giữa sự sống và cái chết.
Thì bất kỳ ai cũng có phản ứng tìm lối thoát thân.
Vì sức khỏe của mỗi người khác nhau nên sẽ có những động tác khác nhau.
Do đó, các nạn nhân không thể nằm chết ở cùng một vị trí với tư thế giống nhau được.
Mặt khác, ngôi nhà có lối thoát phía trong bếp.
Nếu gặp cháy, có thể người ta sẽ chạy thoát thân ra phía ngõ hoặc lối thoát ở bếp.
Nhưng tại sao các nạn nhân lại không làm như vậy?
Đối chiếu với lời khai của ông Điểm với đặc điểm hiện trường.
Tư thế nằm của các nạn nhân, quy luật tâm lý và phản xạ tự nhiên của con người.
Ngay trong đêm, Ban chỉ đạo điều tra đã họp, thống nhất nhận định.
Cả ba nạn nhân trong vụ cháy có khả năng đã bỏ mạng trước khi đám cháy bùng phát.
Như vậy, sự việc có dấu hiệu của một vụ án mạng.
Chứ không phải là hỏa hoạn đơn thuần.
Việc cần làm ngay đó là tổ chức điều tra sự việc theo hướng truy xét án hình sự.
Mặt khác, những gì ông Điểm khai rất có thể là những thông tin gian dối nhằm che giấu tội phạm.
Nghĩa là Nguyễn Thế Điểm chính là kẻ thù ác.
Sau khi gây án đã gây ra vụ cháy để đánh lạc hướng hoạt động điều tra.
Nghi can được đưa về cơ quan điều tra để làm việc.
Trong buổi lấy lời khai lần thứ hai, ông ta vẫn quả quyết khai nhận.
Đám cháy là do tàn thuốc của ông Lợi bén vào bình xăng xe máy đang mở nắp.
Khi bà Liễu rót xăng từ chai vào bình.
Tuy nhiên, cách giải thích này đã bị bác bỏ.
Thượng tá Quách Tiến Hải, trưởng phòng kỹ thuật hình sự cho biết.
Khi tiến hành khám nghiệm, chúng tôi phát hiện nắp bình xăng xe máy vẫn ở trong trạng thái đóng.
Vì vậy, có đủ căn cứ xác định lời khai của ông Điểm là gian dối.
Bởi vì không thể xảy ra tình huống nắp bình xăng đang mở.
Xăng bén lửa đang cháy mà nạn nhân lại đóng nắp bình xăng.
Mặt khác, kết quả khám nghiệm đã xác định điểm xuất phát đám cháy.
Không phải từ ngoài vào mà là từ trong nhà lan ra.
Cụ thể là điểm xuất phát đám cháy chính ở vị trí phát hiện xác ba nạn nhân.
Vì nhìn những sản phẩm cháy có thể đánh giá đã rất cháy sâu.
Điều này mâu thuẫn với lời khai của ông Điểm là điểm phát cháy từ ngoài sân vào.
Cùng lúc với hoạt động đấu tranh xét hỏi nghi can.
Việc ra soát nhân chứng hiện trường.
Nắm tình hình vụ án được các trinh sát hình sự đất cảng triển khai đồng bộ.
Theo lời khai của con trai ông bà Lợi.
Thì 8 giờ sáng hôm sau, khi mua đồ ăn sáng mang qua nhà cho bố mẹ.
Anh đã không thấy họ ở nhà.
Đến 11 giờ quay lại cũng không thấy bố mẹ đâu.
Gọi điện thoại cho bà Lợi thì máy vẫn đổ chuông.
Sau đó đến tầm 11 giờ 20 phút thì người dân phát hiện ra đám cháy.
Lúc đó thì điện thoại này đã tắt.
Đại úy Phạm Huy Khôi, phòng cảnh sát hình sự kể.
Thông tin này cho thấy rất có thể vợ chồng ông Lợi bị giết hại.
Trước 8 giờ sáng.
Trong khi đó, ông Điểm khai 6 giờ đến 11 giờ.
Ông ta đi tập thể dục rồi uống nước ở một quán quen tầm 15 phút rồi về nhà.
Sau đó vụ cháy mới xảy ra.
Chi tiết này bộc lộ mâu thuẫn ở chỗ quán nước đó cách nhà khoảng 3 km.
Nhưng ông Điểm lại đi mất 4 đến 5 tiếng.
Để dựng lịch trình sử dụng thời gian của ông Điểm.
Các tổ trinh sát đã giả soát, trích xuất toàn bộ camera của nhà dân.
Trên trục đường ông Điểm đã đi.
Kết quả cho thấy khoảng 6 giờ 30 phút hôm đó.
Ông Điểm đi ra khỏi nhà, đến một cửa hàng bán sắt vụn khoảng một phút rồi đi tiếp.
Camera của một nhà dân ghi lại hình ảnh ông Điểm từ khi ra khỏi nhà.
Đến khi quay trở về là 45 phút.
Điều đó chứng tỏ rằng trong khoảng 8 giờ đến 11 giờ lúc nhà phát cháy.
Ông Điểm đang ở nhà.
Vậy ông ta đã làm gì trong khoảng thời gian này?
Đấu tranh với nghi can về sự bất hợp lý trong lời khai.
Cùng với chứng cứ thu được từ camera của nhà dân.
Ông Điểm đã không thể giải thích được.
Bất chấp về hành vi đã xuất hiện.
Bên cạnh đó.
Thông tin trinh sát thu được phản ánh trong cuộc sống.
Ông Điệp và bà Liễu thường mâu thuẫn, xô xát với nhau.
Là hàng xóm, vợ chồng ông Lợi đã nhiều lần sang can ngăn.
Điều này khiến ông Điểm rất bực tức và có lần đã đe dọa.
Nếu còn can thiệp vào việc nhà mình thì sẽ đánh cả họ.
Động cơ gây án đã có, cơ quan điều tra nhận định.
Nếu án mạng xảy ra tại nhà ông Điểm.
Chắc chắn sẽ lưu lại những dấu vết, vi vết phản ánh sự kiện đó.
Ngay sáng hôm sau, lực lượng kỹ thuật hình sự.
Cảnh sát hình sự và công an quận Lê Trân đã trở lại hiện trường.
Kiểm tra thật kỹ và phát hiện ra một số dấu vết máu đỏ li ti.
Dạng giọt bắn bám dính vào chậu hoa ở ngoài sân.
Chỗ lối đi, phải rất kinh nghiệm, rất tinh tường mới phát hiện ra.
Kết quả phân tích cho thấy.
Mẫu máu thu được tại hiện trường trùng khớp với mẫu máu của nạn nhân Nguyễn Thị Lợi.
Như vậy là giả thuyết của cơ quan điều tra về tính chất sự việc là hoàn toàn chính xác.
Lời khai của kẻ cuồng sát.
Từ những chứng cứ đã thu thập được.
Đặc biệt là dấu vết máu tại hiện trường của nạn nhân.
Những bất minh về việc sử dụng thời gian của nghi can.
Các điều tra viên đã quyết liệt đấu tranh với nghi can.
Sau hơn một ngày quanh co chối tội.
Nhưng trước những chứng cứ căn cứ khoa học không thể chối cãi.
Và chiến thuật xét hỏi sắc sảo của các điều tra viên.
Nguyễn Thế Điểm đã phải cúi đầu nhận tội.
Theo lời khai của hung thủ, sáng ngày 8 tháng 12 năm 2022.
Gã và bà Liễu lại xảy ra cãi cọ dẫn đến xung đột.
Bị chồng hờ tát, bà Liễu la làng.
Nên ông bà Lợi gần đó lại chạy sang can ngăn.
Lời qua tiếng lại, ông Lợi và hai người đàn bà dùng gậy gỗ tấn công gã.
Trong lúc xô xát, Điểm đã dùng gậy gỗ đánh gục cả ba người.
Khi thấy họ đã mất mạng, gã kéo các nạn nhân vào nhà.
Đặt nằm ngay ngắn rồi dùng khăn.
Lau các vết máu vương vãi xung quanh.
Sau đó Điểm mang sắt vụn đi bán được 70.000 để mua xăng đốt xác phi tang.
Trước khi về nhà, gã ra một quán nước quen gọi một ly trà đá.
Ngồi uống để trấn tĩnh, đồng thời cũng để tạo chứng cứ ngoại phạm cho mình.
Khoảng 11 giờ, Điểm trở về nhà, tưới xăng lên các nạn nhân và các đồ vật trong nhà.
Sau đó, gã ngồi hút thuốc cạnh đó rồi ném đót thuốc đang cháy dở vào các nạn nhân đã bị tẩm xăng.
Khiến đám cháy bùng lên dữ dội.
Điểm bị cháy xém, vội lao ra cổng rồi ngất lịm đi cho đến khi được đưa đi cấp cứu.
Điểm cũng như một số đối tượng gây án rồi đốt xác phi tang.
Đều tìm hiểu rất kỹ về thủ đoạn phương thức này.
Nhằm gây khó khăn cho công tác phá án.
Bởi vì đã cháy là cháy hết, công tác khám nghiệm nạn nhân vì thế cũng bị cản trở.
Thực tế có rất nhiều vụ cháy, ban đầu tưởng là cháy thông thường do tai nạn bất cần.
Nhưng khi khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân và mất nhiều thời gian điều tra.
Sau đó thì cơ quan công an mới xác định đó là vụ án mạng.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.